Đẩy lên từ bão số 6, sáng sớm nay khi di chuyển tới khu vực huyện đảo Hoàng Sa.
Vùng áp thấp đã tái sinh và mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Hiện áp thấp nhiệt đới đang có vị trí nằm ngay trên bờ biển các tỉnh Trung Trung Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Trong những giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển theo hướng Tây.
mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Như vậy là đến khoảng đêm nay nó sẽ đổ bộ vào đất liền các tỉnh Trung Trung Bộ.
Trọng tâm là các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi, sau đó nó sẽ đi xuyên qua nước ta.
Rồi suy yếu dần thành một vùng áp thấp trên khu vực Nam Lào.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới trong đêm nay, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị cho tới Quảng Ngãi.
Bao gồm các huyện đảo Cồn Cỏ, Lý Sơn có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Vùng ven biển các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Đà Nẵng có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Ngoài ra, do hoạt động của gió mùa Tây Nam nên khu vực giữa và Nam Biển Đông bao gồm cả huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Bình Thuận cho tới Cà Mau, từ Cà Mau cho tới Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Tiếp tục có mưa rông mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Quay trở lại với thời tiết trên đất liền, trong đêm nay và ngày mai, ngoài hoàn lưu áp thấp nhiệt đới.
Các tỉnh ven biển miền Trung còn chịu tác động thêm của khí lạnh phía Bắc tràn xuống.
Hai hình thế này kết hợp với nhau sẽ gây ra một đợt mưa diện rộng trên khắp một dải miền Trung.
Suốt từ miền Nam Thanh Hóa trở vào cho tới Quảng Ngãi.
Tuy nhiên đây mới chỉ là giai đoạn bắt đầu của một đợt mưa lớn.
Vì dự báo đợt mưa lần này sẽ kéo dài khoảng 3 ngày, với lượng mưa từ nay đến hết ngày 15 tháng 10.
Phổ biến trên 200 mm.
Một số nơi vùng núi phía Tây của các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Còn có thể có mưa to trên 300 bốn trăm linh mm.
Với diễn biến mưa lớn như vậy thì trên các sông từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Trong đó mực nước trên các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Và sông La ở Hà Tĩnh phổ biến lên mức báo động 1, báo động 2.
Riêng sông Ngàn Sâu, sông Ngàn Phố ở Hà Tĩnh và các sông ở Quảng Bình có khả năng lên mức báo động 2, báo động 3.
Trong đêm nay và ngày mai, thời tiết tại hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ được dự báo cũng chuyển xấu hơn.
Bởi khi vùng xoáy di chuyển vào đất liền miền Trung, nó sẽ làm cường độ gió Tây Nam mạnh hơn.
Mưa tại hai khu vực này sẽ gia tăng hơn cả về diện và lượng.
Điều đáng lưu ý đó là những cơn mưa này lại tập trung chính trong khoảng thời gian vào chiều và tối.
Đây cũng chính là thời điểm xuất hiện triều cường, do vậy tình trạng ngập úng trên các tuyến đường.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai hay Bình Phước có khả năng sẽ tiếp tục tái diễn.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.